Kính thưa quý vị, kể từ ngày 14 tháng 2 tới, cùng với cả nước, học sinh ở độ tuổi mầm non và tiểu học.
Sẽ được đến trường sau thời gian dài học trực tuyến do dịch Covid-19.
Và đây là độ tuổi mà chưa được tiêm chủng vaccine phòng Covid-19.
Vì vậy, để trẻ đến trường an toàn, phụ huynh cần hướng dẫn trẻ các biện pháp phòng ngừa dịch Covid-19.
Năm tuần liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh là vùng xanh trên bản đồ Covid-19 của cả nước.
Người dân cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng vừa đón một cái Tết Nhâm Dần.
Được đánh giá là an toàn.
Song song với niềm vui xuân mới, việc học sinh từ độ tuổi mầm non đến tiểu học được trở lại trường.
Đem lại nhiều cảm xúc cho cả phụ huynh và học sinh, đặc biệt là sau gần một năm.
Trẻ phải học trực tuyến tại nhà.
Rất là muốn được đi học trực tiếp lại. Lúc mà con đi học trực tiếp lại thì con sẽ được gặp bạn bè, thầy cô.
Còn nếu mà học online thì mình chỉ được nhìn qua cái màn hình thôi.
Trong bối cảnh trẻ ở lứa tuổi mầm non, tiểu học chưa được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn cho trẻ đến trường?
Là điều không ít phụ huynh băn khoăn.
Song song đó, phụ huynh cũng không nên trầm trọng hóa vấn đề khiến trẻ càng thêm lo lắng.
Mà chỉ để trẻ hiểu rằng đó là những kỹ năng, cách thức để bảo vệ bản thân.
Phải dạy cho trẻ mang khẩu trang nhiều nhất có thể, rửa tay nhiều nhất có thể.
Thì nếu như vậy đó thì trẻ sẽ an toàn đến trường thôi.
Và chúng ta nhớ là không may trẻ là F1 hay là không may trẻ F0 bị lây từ nguồn nào đó.
Thì chúng ta cũng hết sức bình tĩnh.
Bởi vì phương pháp điều trị và cái sự diễn tiến của trẻ em hiện nay nó rất là lành tính.
Bên cạnh dạy kỹ năng phòng ngừa dịch cho trẻ, phụ huynh cũng cần chú trọng chế độ dinh dưỡng.
Bổ sung các thực phẩm giàu protein giúp cơ thể tăng sức đề kháng, giúp trẻ chống lại những virus gây bệnh.
Cùng với việc áp dụng các biện pháp phòng dịch của nhà trường, chế độ dinh dưỡng hợp lý và sự hiểu biết về dịch bệnh.
Trẻ sẽ an toàn khi đến trường sau thời gian dài chịu nhiều thiệt thòi do đại dịch.